Với mong muốn chia sẻ khó khăn và cùng đem đến cho các em học sinh miền núi có một không khí vui tươi, ý nghĩa.
Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, vừa qua Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức chương trình trao quà.
Và khám sàng lọc tim bẩm sinh cho hàng trăm trẻ em tại tỉnh Lào Cai.
Chương trình này là một trong những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng thường xuyên được Bệnh viện Bạch Mai tổ chức.
Qua đợt khám, tư vấn, nhiều bệnh nhi mắc bệnh tim bẩm sinh được phát hiện sớm và được tư vấn chữa.
Điều trị một cách hiệu quả nhất, góp phần giảm bớt những khó khăn, gánh nặng về bệnh tật cho các hộ nghèo.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.

Bên cạnh việc khám và tư vấn tim bẩm sinh miễn phí, Bệnh viện Bạch Mai đã trao tặng hàng trăm phần quà và học bổng.
Đến tận tay các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Nhằm động viên tinh thần.
Tạo không khí đầm ấm, khích lệ các em vượt qua hoàn cảnh, vươn lên học tập.
Rèn luyện tốt để trở thành người có ích cho xã hội.
Vô cùng biết ơn là các giáo sư tiến sĩ của trường của bệnh viện Bạch Mai đã về đây khám sàng lọc cho các cháu của trường NU 1 này.
Là một phụ huynh tôi cũng vô cùng biết ơn.
Đây là một món quà rất vô cùng ý nghĩa cho những các cháu cũng như các bậc phụ huynh chúng tôi biết thêm về sức khỏe của các cháu này.
Ngày 1 tháng 6 được coi là Tết của thiếu nhi.
Khắp mọi miền đất nước, nhưng với trẻ em vùng cao.
Tết thiếu nhi không chỉ đem tới niềm vui mà còn cả niềm tin yêu vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Khi các em đón nhận sự sẻ chia từ cộng đồng, từ những tấm lòng hảo tâm.